Các ngân hàng thương mại sẽ tạm dừng việc tăng phí thẻ rút tiền ATM để tạo sự đồng thuận trong dư luận.
Đây là yêu cầu từ phía Ngân hàng Nhà nước đối với các ngân hàng thương mại ngay sau khi có thông tin về việc một số ngân hàng thương mại sẽ tăng phí thẻ rút tiền ATM.
Theo đại diện Ngân hàng Nhà nước, với vai trò quản lý, Ngân hàng Nhà nước đã có quy định về khung và mức phí của dịch vụ rút tiền nội mạng và ngoại mạng để buộc các ngân hàng phải tuân thủ.
Trong khung biểu phí này, các ngân hàng tăng như thế nào là do chính sách của từng ngân hàng, miễn không vượt mức quy định đã đề ra.
Đại diện Ngân hàng Nhà nước khẳng định mức tăng trên của các ngân hàng thương mại là đã có lộ trình và không vi phạm quy định.
Tuy nhiên, theo Ngân hàng Nhà nước, khi đưa ra bất kỳ sự thay đổi nào, các ngân hàng cần minh bạch thông tin và giải thích cho khách hàng hiểu và cân bằng lợi ích giữa ngân hàng và khách hàng để tạo ra sự hài hòa giữa người cung cấp dịch vụ và sử dụng dịch vụ.
Chính vì vậy, Ngân hàng Nhà nước chỉ đạo các ngân hàng thương mại không được tăng phí rút tiền ATM nội mạng vào thời điểm này.